Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Công an tỉnh Đồng Nai.
Đang làm rõ cơ sở giết mổ lợn không phép do ông Nguyễn Văn Linh, ngụ tổ 2, khu phố 3, phường Long Bình làm chủ.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện cơ sở này đang giết mổ 12 con lợn với tổng trọng lượng khoảng 2 tấn.
Trong đó 6 con đã bị chết, có con đang trong quá trình phân hủy.
Tiếp tục kiểm tra bên trong cơ sở, lực lượng chức năng còn phát hiện 8 thùng xốp và 2 tủ cấp đông.
Chứa nhiều sản phẩm từ lợn đã bốc mùi.
Làm việc với cơ quan công an, ông Linh cho biết hàng ngày sau khi đi thu mua lợn của các hộ dân trên địa bàn.
Với giá 30.000 đồng một kg rồi mang về giết mổ và bán lại tại các chợ trên địa bàn để kiếm lời.
Hiện lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai tịch thu toàn bộ số thịt lợn trên để tiêu hủy và xử lý theo quy định của pháp luật.